Số ca tử vong tăng 102,6% so với tháng trước, chủ yếu là người cao tuổi, người có bệnh lý nền, chưa tiêm đủ vaccine.
Bộ Y tế yêu cầu các địa phương kiểm soát ca nặng, tử vong.
Theo báo cáo ngày 16 tháng 12 của Bộ Y tế, so với tháng trước, số bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện tăng.
153%, số ca nặng, nguy kịch tăng 62,2%. Từ giữa tháng 10 đến tháng 11, số ca tử vong trung bình giảm sâu xuống còn 60 đến 70 ca một ngày.
Giai đoạn này là thời điểm dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Tây Nam Bộ cơ bản kiểm soát và thích ứng an toàn.
Tuy nhiên, một tháng nay, số ca tử vong trung bình tăng mạnh trở lại ở nhiều địa phương.
Tối ngày 17 tháng 12, Bộ Y tế công bố thêm 246 ca tử vong.
Trung bình, số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 243 ca.
Tổng số ca tử vong tại Việt Nam tính đến nay là 29.103 ca, chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm.
So với châu Á, tổng số ca tử vong ở Việt Nam xếp thứ 9 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ, xếp thứ tư ở ASEAN.
Tỷ lệ tử vong trên 1 triệu dân đứng thứ 27 châu Á, xếp thứ 6 ASEAN.
Số bệnh nhân nặng đang được điều trị là 7.912 người.
Trong đó 5.504 ca thở oxy qua mặt nạ, 1.283 ca thở oxy dòng cao HFNC.
140 ca thở máy không xâm lấn, 966 ca thở máy xâm lấn và 19 ca ecmo.
Như vậy, số ca nặng đang tiếp tục tăng cao.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia chiều ngày 16 tháng 12 cho biết.
Nhiều f tử vong không phải do covid mười chín mà là do bệnh nền.
Như thành phố Hồ Chí Minh, hơn 93% F0 tử vong là có bệnh nền, thậm chí phần lớn có hai bệnh nền trở lên, tuổi trên.
theo bộ y tế nguyên nhân khác khiến tăng số ca tử vong
Nguyên nhân khác khiến tăng số ca tử vong là do phân loại tình trạng bệnh lý của f từ y tế cơ sở chưa tốt.
Dẫn đến có người thuộc nhóm nguy cơ lại điều trị tại nhà thay vì vào bệnh viện.
Ngoài ra, một số địa phương quản lý f tại nhà chưa chặt, không phát hiện sớm dấu hiệu chuyển nặng.
Hoặc không can thiệp kịp thời, người bệnh dùng thuốc chưa đúng.
Một số tỉnh chưa triển khai điều trị f tại nhà mà đưa tất cả vào bệnh viện gây quá tải hệ thống y tế.
Tại tầng điều trị 2 và 3, việc điều phối chuyển viện, chuyển tầng cho bệnh nhân chưa hợp lý, năng lực điều trị còn kém.
Ông Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Nhận định số ca diễn biến nặng, tử vong tăng là hệ quả tất yếu khi số ca nhiễm tăng cao, y tế quá tải.
Nhờ tỷ lệ tiêm vaccine cao, đa số bệnh nhân diễn biến nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Tuy nhiên, chính quyền và người dân không nên lấy lý do tiêm vaccine đủ để chủ quan.
Vẫn có trường hợp diễn biến nặng, tử vong dù đã tiêm đủ vaccine.
Khoảng 85% ca tử vong tại tp hcm, An Giang trong nhóm chưa tiêm vaccine hoặc chưa tiêm đủ hai mũi.
Trong bối cảnh thích ứng hiện nay, các chuyên gia cho rằng số ca nhiễm tăng là trong dự đoán.
Điều quan trọng là kiểm soát tỷ lệ ca nặng và tỷ lệ tử vong.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng đặt ra yêu cầu giảm số ca tử vong.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia chiều ngày 16 tháng 12.
Một trong những giải pháp được Thủ tướng gợi ý là để giảm ca chuyển nặng.
Người dân cần được tiếp cận y tế sớm từ cơ sở.
Thủ tướng dẫn chứng người dân mắc covid mười chín phản ánh là không liên hệ được với cơ quan chức năng trên địa bàn.
Không được hỗ trợ kịp thời. Vì vậy, các địa phương phải đáp ứng ngay nhu cầu về y tế của người dân.
Chiến lược giảm tử vong được Bộ Y tế đề cập trong công văn gửi các địa phương ngày 16 tháng.
Các biện pháp đưa ra là địa phương triển khai tốt việc quản lý, chăm sóc f tại nhà.
Thực hiện chiến dịch bảo vệ đối tượng nguy cơ như khẩn trương tiêm vaccine cho người chưa tiêm đủ hai mũi.
Nhất là người cao tuổi, người mắc bệnh nền.
Các địa phương tăng cường đội y tế lưu động, huy động tổ dân phố, tình nguyện viên.
Mục tiêu là khoảng 10 dân có một trạm y tế lưu động.
Bộ Y tế phân công 16 bệnh viện trung ương hỗ trợ điều trị F ở 11 tỉnh thành phố ở phía Nam.
Nơi có số ca nặng và tử vong cao, bao gồm cử bác sĩ, điều dưỡng, kiểm soát nhiễm khuẩn.
Và cán bộ quản lý có kinh nghiệm chống dịch, đặc biệt quan trọng là thuốc điều trị covid mười chín.
Bộ Y tế cho rằng đã chuẩn bị đủ nhu cầu.
Bộ Y tế đang dự trữ hơn 1,1 triệu lọ thuốc Remdesivir kháng virus dùng cho tiêm tĩnh mạch.
Điều trị bệnh nhân nặng tại bệnh viện đã phân bổ cho các địa phương, đơn vị hơn 514 lọ.
Thuốc Favipiravir đã được phân bố hơn 1,7 triệu viên, Bộ Y tế còn lại 250.000 viên.
Và dự kiến tiếp nhận 1 triệu viên đến cuối năm.
Thuốc kháng virus Monupiravir, thuốc viên dùng đường uống, đang trong quá trình thử nghiệm tại Việt Nam và nhiều nước.
Đến nay, Bộ Y tế đã phân bổ cho chương trình thử nghiệm ở các tỉnh thành cấp cho f tại nhà.
Và dùng trong bệnh viện hơn 6,5 triệu viên Monupiravir, đang dự trữ khoảng 4,5 triệu viên.
Bộ Y tế đang trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ xin cơ chế cấp phép với các thuốc điều trị covid mười.
Trường hợp được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông qua thì năng lực sản xuất trong nước.
Sẽ cơ bản đáp ứng nhu cầu thuốc kháng virus cho nhu cầu điều trị.
Mới đây, một nghiên cứu mới nhất của Cơ quan An ninh Y tế Anh đã nhận định biến thể Omicron đã thay thế Delta.
Để chủng COVID-19 thống trị tại nước này sau khi phân tích các kết quả xét nghiệm bằng kỹ thuật real time RT-PCR của các ca bệnh.
Nghiên cứu cho biết gần 55% trường hợp mắc COVID-19 ghi nhận trong tuần này ở Anh có kết quả xét nghiệm COVID-19 dương tính.
Nhưng không phát hiện các protein gai đột biến S trong mẫu bệnh phẩm.
Dấu hiệu nghi vấn đầu tiên của một ca mắc biến thể Omicron.
Nguyên nhân chính cho nghi vấn trên đến từ việc biến thể Delta không có đột biến S.
Tuy nhiên, việc giải trình tự gen virus một cách hoàn chỉnh sẽ cần được tiến hành để xác minh đây có phải là một trường hợp mắc biến thể Omicron hay không.
Thống kê của Cơ quan An ninh Y tế Anh cho thấy thủ đô London hiện là nơi có số ca nhiễm Omicron trên tổng số ca mắc COVID-19 cao nhất tại Anh.
Với tỷ lệ 80,8, đồng nghĩa với việc cứ 5 ca mắc covid mười chín thì có đến 4 ca nhiễm omicron.
Tỷ lệ tại các vùng khác của nước này cũng dao động từ 45,7% đến 62%. Qua đó, củng cố hơn nhận định về việc Omicron đã trở thành biến thể trội tại đảo quốc sương mù.
Trước đó, trưởng cố vấn y tế của chính phủ Anh Chris Whitty cũng nhận định việc biến thể Omicron tiếp tục lây lan với tốc độ chóng mặt nhiều khả năng sẽ khiến cho số ca mắc COVID-19 mỗi ngày tại nước này tiếp tục đạt đỉnh mới trong những ngày tiếp theo.
Vào ngày hôm trước, 17 tháng 12, đã là ngày thứ ba liên tiếp nước Anh ghi nhận số ca mắc mới COVID.
ta nữa quyết định rằng
câu chào quý vị và các bạn
thủ hiến trái địa phương oh duc truyền giant nước việt nam hiên trọng định nghị main event của dịch vụ ranserk cái cộng đồng giám đốc cuối tuyến vănomes h weight inéesk aver structure và lb gotta start market
Thủ hiến Scotland Nicola Sturgeon cũng cho rằng nguy.
Về một đợt sóng thần COVID-19 mới đang dần trở thành hiện thực.
Đồng thời khuyến cáo người dân nên ở nhà nhiều nhất có thể trong giai đoạn chuẩn bị cho Giáng sinh và năm mới.
Trong ngày 17 tháng 12, rất nhiều người dân ở Anh và hành khách đang lưu trú ở nước này.
Đã đổ xô đến ga St Pancras, London và cả Dover, Kent để kịp lên những chuyến tàu cuối cùng.
Trước khi lệnh cấm nhập cảnh tạm thời từ Anh vào Pháp đối với các trường hợp không cần thiết.
Chính thức có hiệu lực từ 0 giờ ngày 18 tháng 12 theo giờ Paris.
Ngay sau khi lệnh cấm nhập cảnh được chính phủ Pháp công bố vào ngày 16 tháng 12.
Vé tàu Eurostar và vé đi phà qua eo biển Manche xuất phát từ Anh đã được bán hết chỉ trong một thời gian rất ngắn.
Ban quản lý của ga tàu Saint Pancras cũng khuyến cáo các hành khách chỉ nên đến ga nếu như đã mua được vé.
Đồng thời làm xét nghiệm nhanh covid mười chín trước khi di chuyển.
Tại cảng Dover cũng ghi nhận tình trạng hành khách phải đợi trong vòng hơn 2 tiếng mới có thể lên phà.
Công ty vận tải biển của Anh P&O Ferries.
Đơn vị vận hành các chuyến phà đến Pháp qua eo biển Manche, cũng lên tiếng xác nhận việc các hành khách đi Pháp.
Phải mất khoảng 2 tiếng chờ làm thủ tục hải quan và thêm 30 phút ở quầy check in.
Một số hành khách đã không kịp lên các chuyến tàu mà mình đã đặt trước do gặp phải tình trạng tắc đường nghiêm trọng trên đường đến ga hay bến phà.
Các hành khách này cũng gửi tin nhắn đến các công ty vận tải thông qua các trang mạng xã hội nhằm yêu cầu được hoàn tiền.
Chính phủ Pháp trước đó cho biết lệnh tạm thời cấm nhập cảnh đối với khách du lịch và doanh nhân từ Anh.
Được đưa ra trong bối cảnh biến chủng Omicron đang diễn biến rất phức tạp ở nước này.
Mặc dù vậy, lệnh cấm sẽ không áp dụng đối với các tài xế chở hàng hóa từ Anh đến Pháp.
Công dân và người có quyền lưu trú hợp pháp ở đất nước hình lục lăng cùng công dân các nước EU quá cảnh ở Pháp.
Theo quy định mới, các hành khách đủ điều kiện nhập cảnh sẽ phải có kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười.
Trong vòng 24 giờ trước khi di chuyển và phải tự cách ly sau khi nhập cảnh trong vòng ít nhất 2 ngày.
Thủ tướng Pháp Jean Castex cho biết.
Lệnh cấm nói trên được đưa ra trong bối cảnh số ca nhiễm biến chủng Omicron tại Anh đang tăng mạnh trong những ngày gần đây.
Cùng với đó là khả năng lây lan cực nhanh của biến thể này dựa trên những nghiên cứu mới nhất của một số nhà khoa học.
Một số doanh nghiệp vận tải của Anh cho rằng lệnh cấm nhập cảnh của Pháp đã giáng một đòn chí tử.
Và có thể khiến cho doanh thu của họ trong dịp Giáng sinh và năm mới sụt giảm nghiêm trọng.
Do vậy, Hiệp hội các công ty lữ hành Anh đã đề nghị tổ chức một cuộc họp khẩn.
Với Bộ trưởng Bộ Tài chính Anh Rishi Sunak và Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Anh Grant Shapps.
Nhằm thảo luận về các biện pháp hỗ trợ tài chính cho các doanh nghiệp trong ngành này.
Được biết, ông Sunak đã buộc phải cắt ngắn chuyến công tác đến California, nước Mỹ trong tuần này.
Để chuẩn bị cho những cuộc họp khẩn với lãnh đạo các doanh nghiệp trước tình trạng hủy đặt chỗ hàng loạt.
Trong dịp Giáng sinh và năm mới do những lo ngại liên quan đến biến chủng Omicron.
Vào ngày 17 tháng 12, cũng là ngày thứ ba liên tiếp nước Anh phá kỷ lục về số ca mắc mới COVID-19 trong một ngày.
Kể từ khi đại dịch bùng phát với 93.045 người có kết quả xét nghiệm dương tính với virus sars cov hai.
Trong đó có 3.201 ca nhiễm Omicron và nâng tổng số ca mắc biến chủng này ở Anh lên 14.909 trường hợp.